Nếu không may xảy ra cái tình trạng biến chứng ở tinh hoàn thì hoàn toàn có thể gây ra tình trạng vô sinh. Ước tính khoảng 25 đến 30% nam giới mắc quai bị sau tuổi trưởng thành.
Nếu mà có cái tình trạng biến chứng viêm tinh hoàn mào tinh thì sau đó khoảng 50% số bệnh nhân thì sẽ dẫn đến teo tinh hoàn.
Virus quai bị sẽ tấn công những cái tế bào sinh tinh, làm giảm cái khả năng sinh tinh của tinh hoàn, dẫn đến cái tình trạng là số lượng tinh trùng suy giảm.
Bác sĩ có thể cho biết là những cái dấu hiệu nào có thể cảnh báo tới những cái biến chứng của bệnh quai bị đối với nam giới ở độ tuổi trưởng thành?
Và cụ thể những biến chứng này là gì?
Dấu hiệu cảnh báo quan trọng nhất của biến chứng do quai bị gây ra đấy là sưng đau tinh hoàn.
Triệu chứng sưng đau tinh hoàn thì thường là xuất hiện sau cái triệu chứng mà sưng đau mang tai khoảng 5 đến 10 ngày.
Trong cái quãng thời gian này thì bệnh nhân có thể sốt cao, rét run, tinh hoàn có thể sưng to gấp 3 đến 4 lần so với bình thường.
Kèm theo đó là da vùng bìu có thể chuyển sang màu đỏ.
Sau đó khoảng.
Độ tầm 4 đến 5 ngày thì bệnh nhân có thể hết sốt.
Tuy nhiên là cái tình trạng sưng tinh hoàn nó vẫn sẽ còn kéo dài cho đến 2 tuần.
Sau đó thì cái tinh hoàn nó mới trở về cái kích thước bình thường.
Nếu mà bệnh nhân có những triệu chứng của sưng đau tinh hoàn thì nên đi thăm khám sớm.
Đối với những trường hợp nam giới mà không may bị biến chứng ở chức năng sinh sản.
Thì họ cần được điều trị như thế nào để có thể có khả năng làm cha?
Nếu mà bệnh nhân mà mắc biến chứng của quai bị mà chỉ ảnh hưởng.
Chất lượng tinh trùng ở mức độ nhẹ thôi, tinh trùng chỉ yếu nhẹ thôi.
Thì chúng ta có thể cân nhắc là biện pháp can thiệp hỗ trợ sinh sản bằng cái phương án gọi là bơm tinh trùng vào buồng tử cung.
Nó giúp cho nâng cao cái hiệu suất đậu thai so với cái việc mà bệnh nhân quan hệ tự nhiên.
Còn nếu mà giả sử bệnh nhân cái chất lượng tinh trùng hiện tại thì nó ở mức rất kém.
Tiên lượng là khi mà quan hệ tự nhiên hoặc là bơm tinh trùng vào buồng tử cung.
Cái tỷ lệ thành công nó không cao.
Thì chúng ta có thể cân nhắc cái phương án là làm thụ tinh trong ống nghiệm.
Và sử dụng thêm cái phương án gọi là ICSI, tức là bơm tinh trùng vào bào tương noãn.
Chúng ta sẽ chỉ cần bắt một con tinh trùng duy nhất để thụ tinh với một trứng của vợ.
Một chu kỳ làm IVF là thụ tinh ống nghiệm thì vợ sẽ thường lấy được khoảng 10 15 trứng.
Thì chúng ta cũng chỉ cần 10 đến 15 con tinh trùng tốt là đủ điều kiện để có thể tiến hành làm thụ tinh ống nghiệm rồi.
Nếu mà trong trường hợp khó khăn.
Hơn nữa, bệnh nhân xuất tinh ra không có tinh trùng thì chúng ta có thể thực hiện các biện pháp gọi là vi phẫu tinh hoàn tìm tinh trùng.
Chúng ta sẽ mở tinh hoàn ra dưới sự hỗ trợ của kính vi phẫu với độ phóng đại là khoảng 20 đến 30 lần.
Tìm đến những cái ống sinh tinh giãn là những cái ống sinh tinh tiềm năng có khả năng cao có tinh trùng.
Nếu mà lấy được tinh trùng thì có thể thụ tinh với trứng của vợ để tạo thành phôi.
Và mình sẽ chọn ra những phôi tốt nhất để chuyển vào trong buồng tử cung của vợ. Một lần nữa, cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ vừa rồi. Quai bị mặc dù là bệnh lành tính nhưng lại có nhiều biến chứng nặng nề với.
một lần nữa cảm ơn bác sĩ
hân hạnh đồng hành cùng chương trình